Cảnh giác lừa đảo đầu tư chứng khoán quốc tế.
Số ca nhiễm COVID-19 đang tăng nhanh, người dân làm gì để có thể mua được thuốc Monupiravir?
Tiền là hơn 5,8 tỷ đồng. Vụ án đang được cơ quan điều tra công an tỉnh Kon Tum tiếp tục điều tra làm rõ. Lên mạng xã hội Facebook giao mua xe máy, sau đó dùng thủ đoạn giả chuyển tiền ngân hàng để chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lưu Hoàng Ngọc Phong, 20 tuổi, trú tại xã Hòa Thuận, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước đó, ngày 20 tháng 2, Phong lên mạng xã hội Facebook và thấy anh Y Khưng Ajun có đăng bán một chiếc xe máy nên nhắn tin hỏi mua.
Sau đó cả hai gặp mặt và thỏa thuận mua bán chiếc xe trên với giá 34 triệu đồng bằng hình thức chuyển khoản.
Lúc này Phong tải hình ảnh trên mạng rồi chỉnh sửa thông tin về việc đã chuyển thành công số tiền 34 triệu đồng và đưa cho anh Y Khương Ajun xem.
Vì tin tưởng là Phong đã chuyển tiền cho mình nên anh A Khưng đã giao xe máy cùng giấy chứng nhận đăng ký và bảo hiểm xe cho Phong.
Chiếm đoạt được chiếc xe, Phong điều khiển đến một tiệm cầm đồ cầm cố được 24 triệu đồng tiêu xài cá nhân cho đến khi bị bắt.
Công an tp Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với nhóm đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả danh người mua hàng trên mạng xã hội, nhắn tin.
Vờ đang ở nước ngoài đặt mua hàng cho người thân tại Việt Nam rồi gửi mã động dưới dạng đường link và yêu cầu người bán nhấn vào đường dẫn.
Theo hướng dẫn để nhận thanh toán tiền.
Khi người bị hại làm theo sẽ bị các đối tượng chiếm đoạt thông tin tài khoản ngân hàng, mật khẩu đăng nhập OTP.
Từ đó đăng nhập vào tài khoản ngân hàng và chuyển toàn bộ số tiền vào tài khoản của nhóm rửa tiền.
Để đối phó, nhóm đối tượng lập nhiều tài khoản ảo nhận tiền, sau đó mới chuyển về tài khoản của nhóm chủ mưu.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày mười tháng 7 năm 2021 đến ngày 20 tháng 11 năm 2021, các đối tượng đã tìm cách rửa số tiền đến hơn 33 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên các trang mạng xã hội, đầu tư chứng khoán quốc tế đang được thổi phồng như một hình thức đầu tư tài chính hấp dẫn.
Do đó thì nhiều người chót tin những lời hứa hẹn lợi nhuận cao, rủi ro thấp, rút tiền dễ và phí môi trường không đáng bao nhiêu.
Của những chuyên gia chứng khoán quốc tế. Nhiều nhà đầu tư đã thua lỗ hàng trăm triệu đồng, thậm chí là tán gia bại sản trước khi giấc mơ làm giàu thành hiện thực.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này thì ngay bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê Việt Nam cho năm 2021, thị trường chứng khoán Việt Nam ghi nhận nhiều kỷ lục mới khi chỉ số VN Index chạm mốc 1.500 điểm.
Làn sóng gia nhập của nhà đầu tư tăng cao, nhiều nhà đầu tư mới tiếp cận thị trường chứng khoán, tăng 47,3% so với cuối năm 2020.
Từ đó cũng đã xuất hiện một số đối tượng đã lợi dụng các diễn đàn để tung tin đồn, phát tán tài liệu giả mạo, thông tin không đúng sự thật.
Nhằm mục đích lôi kéo, xúi giục nhà đầu tư mua bán chứng khoán. Cách đây không lâu thì tôi có liên tục bị một người đàn ông xưng là nhân viên giao dịch của sàn chứng khoán quốc tế DKTrade là mời tham gia vào cái sàn giao dịch chứng khoán quốc tế này. Tuy nhiên là tôi đã từ chối bởi vì là không biết.
Sàn chứng khoán quốc tế này nó như thế nào. Sau đó thì anh ta lại chủ động mời tôi vào một cái nhóm Zalo do chính anh ấy làm trưởng nhóm.
Thì trong cái nhóm Zalo đó thì cũng có rất là nhiều thành viên đã gửi lại những cái lệnh thành công khi mà giao dịch ở trên cái sàn chứng khoán đó.
Và bên cạnh đấy thì anh ấy cũng hứa hẹn rằng là sẽ giúp tôi mua được cái số cổ phiếu ở trên cái sàn chứng khoán quốc tế đó với giá là rẻ hơn 50 lần so với giá niêm yết trên thị trường.
Sau một thời gian thì tôi thấy là.
Không gỡ lại được vốn mà tôi đã quyết định là dừng việc đầu tư lại và liên hệ với anh ta là để tìm cái phương án là lấy lại cái số tiền gốc ban đầu.
Tuy nhiên khi mà tôi gọi điện, nhắn tin thì anh ta đã chặn số của tôi và từ đó không liên hệ được nữa.
Đối với nhà đầu tư thì cái ảnh hưởng nghiêm trọng nhất là họ sẽ phải đối mặt với cái rủi ro về thua lỗ và mất vốn rất là cao.
Tại vì những cổ phiếu này thường là những cổ phiếu mà kém chất lượng, tài sản không có giá trị.
Đối với ảnh hưởng đến thị trường thì cũng có ảnh hưởng rất nhiều.
Đầu tiên thì nó sẽ gây xói mòn niềm tin của nhà đầu tư.
Ngoài ra thì điều này cũng sẽ làm ảnh hưởng lớn đến cái khả năng nâng hạng của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Cũng như sự phát triển bền vững trong trung và dài hạn.
Những nhà đầu tư nước ngoài khi mà muốn giải ngân vào Việt Nam thì họ cũng sẽ phải đắn đo rất là nhiều.
Về cái việc mà quản trị rủi ro đối với danh mục của họ trước khi giải ngân vào Việt Nam.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo này vô cùng tinh vi.
Chúng làm con dấu giả, ký vào biên bản cam kết với công ty sở tại ở nước ngoài để khách hàng an tâm lập vốn.
Khi người dân tra trên Google, các công ty này vẫn có địa chỉ, mã số thuế đầy đủ.
Nhưng thực chất đây chỉ là những công ty ma.
Và sau khi người chơi tham gia vào vài giao dịch đầu.
Các đối tượng sẽ tung chiêu bài lướt sóng kiếm lời nhanh.
Liên tục hối thúc để người chơi đầu tư lớn.
Sau đó tìm được cách để làm cho tài khoản của nhà đầu tư bị cháy.
Nếu người chơi muốn thu hồi vốn.
Chúng lại tiếp tục bắt người chơi đầu tư thêm tiền.
Và dùng chính sách trợ giá tài khoản an toàn của sàn để hỗ trợ người chơi.
Tuy nhiên, sau đó chúng lại tiếp tục tung các chiêu bài để người chơi không thể rút tiền và mất trắng tài khoản. Lời khuyên của tôi đối với nhà đầu tư khi tham gia thị trường chứng khoán là chúng ta phải rất cảnh giác và tỉnh táo. Chúng ta cần nhận thức rất rõ rủi ro, đặc biệt là rủi ro pháp lý, nên tìm hiểu rất kỹ cái việc là những điều khoản về rút tiền, chuyển tiền như nào, và nhà đầu tư cũng không nên sử dụng đòn bẩy tài chính ở mức độ quá cao, sẽ gây thiệt hại rất lớn khi mà thị trường biến động.
Trường hợp có rủi ro xảy ra thì do cái này cũng không được pháp luật bảo vệ, cho nên chúng ta cũng nên đưa ra những kịch bản.
Và cũng xác định được luôn là những chúng ta nên tìm kiếm ai.
Và có những cái bằng chứng như thế nào để có thể là thu hồi lại vốn chúng ta đã bỏ ra.
Để tránh sập bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Người dân cần đề phòng với những lời mời chào.
Mang lại lợi nhuận cao với rủi ro thấp.
Thậm chí không rủi ro và trả lãi cao ngay lập tức khi nhà đầu tư đóng tiền.
Cẩn trọng và cân nhắc kỹ để tránh bị các đối tượng xấu lôi kéo.
Cuốn theo các luồng thông tin trên không gian mạng.
Các hội nhóm về đầu tư chứng khoán.
Khi đầu tư cần phải xem xét kỹ thấu đáo.
Dựa trên đánh giá kết quả hoạt động kinh doanh và tiềm năng phát triển của doanh nghiệp.
Chứ không phải chạy theo trào lưu hay các luồng thông tin ngoài lề.
Nhà đầu tư cũng nên tìm hiểu thông tin và trao đổi thông tin liên quan đến thị trường chứng khoán.
Qua các kênh chính thống của cơ quan nhà nước, luật sư.
Hay các doanh nghiệp môi giới chứng khoán uy tín được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cấp phép.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Trong báo cáo lộ trình mở cửa du lịch quốc tế do Tổng cục Du lịch đề xuất.
Một trong những điều kiện khách quốc tế vào Việt Nam du lịch là bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Có nội dung điều trị COVID-19, mệnh giá tối thiểu là 10.000 usd.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã sẵn sàng và tiến hành hoàn thiện tất cả các khâu.
Để mở cửa du lịch trong tình hình mới với việc mở cửa du lịch hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3.
Trong quá trình chuẩn bị này, việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch luôn được đặt lên hàng đầu.
Sau khi giảm giá gần 2 triệu đồng một lượng trong buổi sáng, giá vàng miếng đã quay đầu tăng dữ dội.
Và tiến gần đến mốc 67 triệu đồng một lượng.
Theo đó, giá vàng miếng SJC giao dịch ở mức là 65,4 đến 66,7 mua vào bán ra.
Tăng 800.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 1.100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với phiên giao dịch sáng nay.
Nhằm bù đắp sản lượng thiếu hụt do nguồn cung xăng dầu từ nguồn sản xuất trong nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ký ban hành quyết định số 242.
Về việc giao 10 doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu thêm 2,4 triệu mét khối xăng dầu trong quý 2 năm hai nghìn.
Các doanh nghiệp được giao tăng sản lượng nhập khẩu xăng dầu.
Phải thực hiện việc nhập khẩu xăng dầu không thấp hơn tổng sản lượng này.
Đồng thời phải chứng minh được hoạt động sản xuất.
nhập khẩu của mình bằng các hóa đơn chứng từ xuất nhập xăng dầu hàng tháng.
Báo cáo qua vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương trước ngày 20 hàng tháng.
Trong những ngày qua, hầu hết các loại vật liệu xây dựng như thép, cát, đá xanh, xi măng.
Đã tăng so với cuối năm 2021.
Trong đó giá cát tăng từ 290.000 đồng một mét khối lên 300.000 đồng một mét khối.
Cát bê tông vàng tăng lên 420.000 đồng một mét khối.
Xi măng tăng từ 3 đến 5 đồng một bao 50 kg.
Trong khi đó, giá thép xây dựng đang được bán khoảng 17 đồng một kg.
Tương đương 17 triệu đồng một tấn.
Theo các đơn vị kinh doanh, việc xăng dầu tăng giá khiến cước vận tải tăng theo.
Nên giá vật liệu xây dựng cũng phải thay đổi để bù vào chi phí vận chuyển.
Thưa quý vị khán giả, ngay sau khi Cục Quản lý Dược Bộ Y tế kê khai giá.
Và phê duyệt cho bán buôn giá bán lẻ thuốc kháng virus điều trị covid mười chín.
Có hoạt chất Monopiravit của Việt Nam sản xuất đã được nhiều nhà thuốc.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu.
Ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một nhà thuốc được bán thuốc điều trị COVID-19 có chứa hoạt chất Monupiravir.
Trên phố Núi Trúc, Hà Nội.
Không xảy ra tình trạng đông đúc bởi quy định mua thuốc khá chặt chẽ.
Nhiều người dân cho biết, với mức giá 250.000 đồng trên một hộp.
Là hợp lý so với điều kiện kinh tế hiện nay.

là hợp lý so với điều kiện kinh tế hiện nay
Của phóng viên, các nhân viên quầy thuốc tư vấn rất kỹ về quy định được mua thuốc kháng virus như.
Phải có đơn chỉ định của bác sĩ hoặc giấy chứng nhận đang điều trị F của cơ sở y tế địa phương.
Đồng thời, tư vấn kỹ về việc sử dụng thuốc, tránh những tác hại không mong muốn.
những người mà không có giấy tờ thì bọn em sẽ không bán đấy ạ

Cả triệu chứng của người ta không nặng thì bọn em không bán.
Nên người ta không đến mức là phải bán cái thuốc này.
Từ hôm qua đến giờ nhà em bây giờ mới bán nên là số lượng khách quay ra mua cái này cũng khá là nhiều ấy ạ.
Mọi người cũng quan tâm đến nhiều ấy ạ.
Tuy vậy, có người vẫn chưa nắm rõ quy định mua thuốc điều trị covid mười chín.
Nhưng lo ngại dịch bệnh lây lan nên đã tìm đến hiệu thuốc.
Với mục đích mua cho người thân hoặc mua dự phòng.
Em mua hộ ở dưới quê, dưới quê giờ đang mắc nhiều.
Em lên đây em mua thuốc thì em cũng không biết là phải cần giấy tờ.
Của bên phường xã với giấy tờ của gia đình các thứ.
Việc công khai bán thuốc đại trà giúp người dân an tâm về giá và chất lượng.
Hơn nữa còn giảm bớt được tình trạng nhiều người tìm mua các thuốc kháng virus tràn lan trên thị trường.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cần có các biện pháp giám sát chặt đối với hệ thống các nhà thuốc.
Tránh tình trạng gom thuốc hoặc mua tích chữ gây khan hiếm thuốc điều trị covid mười chín.
Vâng thưa quý vị, trước khi dịch bệnh COVID-19 xuất hiện.
Các loại máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2 chỉ bày bán tại các cửa hàng thiết bị y tế chuyên dụng.
Dành cho những người mắc bệnh lý tim mạch, phổi.
Và đối với những người mắc COVID-19 khi trở nặng thường có biểu hiện suy hô hấp.
Máy đo SPO2 là một công cụ phát hiện tình trạng thiếu oxy trong máu để sớm có hướng xử lý cho bệnh nhân.
Và nắm bắt được nhu cầu này của nhiều người tiêu dùng trong việc mua và sử dụng các thiết bị này.
Nên là hiện nay trên thị trường có rất nhiều tổ chức cá nhân đang cung cấp các thiết bị SPO2.
Vậy làm thế nào để lựa chọn được một thiết bị đảm bảo chất lượng?
Phục vụ cho việc khám và chữa bệnh COVID-19. Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Và phóng sự này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.
Chỉ vài chục nghìn đồng cho một chiếc máy đo oxy trên các sàn thương mại điện tử.
Trên sàn thương mại điện tử Lazada, chiếc máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2 có giá 99.000 đồng.
Ngoài ra nhiều mẫu máy khác nhau có giá rẻ từ 65.000 đến 300.000 đồng.
Còn tại sàn thương mại điện tử Shopee, máy đo nồng độ oxy trong máu Pulse Oximeter LK87.
Được quảng cáo là hàng nhập khẩu Đức nhưng giá chỉ 178 đồng.
Hay một chiếc máy đo nồng độ oxy và nhịp tim với màn hình LED hiển thị.
được trao bán với giá chỉ ba mươi năm đến chín mươi chín đồng
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trong việc theo dõi cũng như là điều trị bệnh nhân COVID.
Covid 19 tại nhà thì việc theo dõi nồng độ oxy trong máu là điều hết sức cần thiết.
Thế nhưng hiện nay trên thị trường có rất nhiều loại máy đo nồng độ oxy khác nhau.
Vậy làm thế nào để lựa chọn được thiết bị đảm bảo chất lượng?
Ngày hôm nay chúng ta có cuộc trao đổi với bác sĩ Nguyễn Đình Tỉnh để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Thưa bác sĩ, máy đo nồng độ oxy trong máu thì có vai trò như thế nào trong việc theo dõi bệnh nhân COVID-19?
Cũng như là bác sĩ có thể chia sẻ cách sử dụng thiết bị này được không ạ?
Thứ nhất là cái máy đo nồng độ oxy hay là còn gọi là máy đo SpO2.
Thì nó là một cái máy mà để đánh giá cái độ bão hòa oxy ở trong máu.
Tức là để đánh giá cái tình trạng thiếu oxy của người bệnh.
Do vậy mà đối với các bệnh nhân mà F0, đặc biệt là các bệnh nhân mà được theo dõi điều trị tại nhà.
Thì việc mà có được một cái máy đo SpO2 mà đảm bảo đưa được các cái thông số đúng.
Thì cũng sẽ là một trong những cái chỉ số giúp các bác sĩ có thể theo dõi.
Và đánh giá tình trạng bệnh nhân từ xa.
Hiện tại thì đối với các cái thiết bị mà đo SpO2 cầm tay ấy, thì cách sử dụng của nó cũng tương đối là đơn giản.
Thì dựa trên cái nguyên tắc của cái máy đo thì máy sẽ có các cái cảm biến hồng ngoại.
Và được đo, máy được kẹp và đo ở các cái thường là ở các cái đầu ngón tay.
Thì cũng chỉ sau khoảng 30 giây hoặc là 60 giây là chúng ta sẽ có được cái kết quả đo tương đối chính xác.
Vâng, vậy khi lựa chọn thiết bị đo nồng độ oxy trong máu thì chúng ta cần lưu ý những điều gì ạ?
Cái thứ nhất là.
Nên mua của các cái nhà thuốc lớn hoặc là các cái cửa hàng mà chuyên về kinh doanh về vật tư thiết bị y tế.
Thì khi mà các bạn đã chọn lựa được một cái mẫu mã mà mình cảm thấy nó phù hợp.
Thì các bạn nên dành thời gian để tìm hiểu xem là cái nhãn hiệu cũng như là cái thương hiệu có uy tín hay không.
Cái thứ ba là khi mà mình mua các sản phẩm điện tử.
Thì anh chị cần phải kiểm tra rất là kỹ từ các cái bên ngoài.
Các cái hộp tem chống hàng giả, hàng nhái, các cái niêm phong của bao bì.
Cũng như là sản phẩm thì phải có được bảo hành trong một khoảng thời gian.
Và cuối cùng thì là anh chị cũng lưu ý đến cái giá thành của sản phẩm.
Còn một cái sản phẩm mà để có thể đo được cho kết quả là chính xác, đảm bảo.
Thì cái giá thành nó thường là không dưới 500 nghìn.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.